Tìm hướng đột phá cho kinh tế hợp tác, hợp tác xã là hướng đi xuyên suốt trong tiến trình phát triển hợp tác xã bền vững.
Đây cũng là nội dung được thảo luận tại tọa đàm tăng cường liên kết phát triển kinh tế hợp tác bền vững.
Do Liên minh Hợp tác xã Việt Nam phối hợp với Thời báo Kinh doanh tổ chức tại Hà Nội.
Kinh tế tập thể hợp tác xã trong lĩnh vực nông nghiệp thời gian qua đã có sự phát triển cả về lượng và chất.
Đến hết năm 2018, cả nước có gần 14 hợp tác xã nông nghiệp, trong đó có trên 55% hợp tác xã nông nghiệp đạt loại khá.
Với doanh thu trung bình một hợp tác xã lên đến hàng tỷ đồng.
Đáng chú ý, nhiều sản phẩm nông nghiệp của một số hợp tác xã đạt chất lượng và năng suất cao.
Cá biệt có sản phẩm xuất khẩu sang thị trường ngoài nước.
Tuy nhiên, đại diện các hợp tác xã cũng cho biết hiện nhiều hợp tác xã đang gặp khó khăn trong tiếp cận vốn vay.
Để sản xuất kinh doanh cũng như đầu ra cho sản phẩm tiêu thụ.
Các đại biểu đề nghị cần có chính sách tín dụng, tạo điều kiện cho vay ưu đãi đối với hợp tác xã.
Tạo động lực cho hợp tác xã phát triển, phát huy tiềm năng lợi thế của địa phương.
Góp phần thực hiện thắng lợi chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.